Có lẽ ngoài chất lượng khó nơi nào có được của khóm Đồng Dinh, điều mà mọi người khắp nơi tìm đến vùng đất này đặt mua khóm.
Vì khóm trồng ở đây không dùng thuốc, không dùng phân bón và giá cả phải chăng luôn được chấp nhận, kể cả đối với những thương lái khó tính nhất.
Thành thử là cây giống này là nó đã thành lên đây có người làm trước mình là cỡ 2 năm là đi nó đã được thành, giờ đây là cỡ 16 năm rồi.
Cái giống này này từ Đà Nẵng em về đấy, hồ nằm ở trong bịch ni lông mà về ương một con giống thấp cỡ không tầm cỡ mấy mươi phân thôi, về mình ương lại dầm nó bén lên cao mà mới trồng được.
Thì khóm mình đây nó quỵ là nhiều nó chất đất nữa, chất đất đây là nói chung là nó rất là ngọt mà thanh, nói chung là có rất là giòn ở trong, hương vị nó rất là khác.
Nhưng mình được tiêu được cái là ưu tiên là nó chín ở trên cây, tự chín rồi tự ấy luôn chứ không ngồi ra, không thuốc, không vú, không men gì hết, nói chung là tự vậy.
Rồi sáng sáng mình thu hoạch là chiều dân là tiêu dùng liền nó được.
Ông Hương cũng là một trong những lão nông trồng khóm đầu tiên ở đất Đồng Dinh và hiện đã trở nên giàu có.
Vụ khóm năm nay, ông trồng 8 hecta. Trung bình mỗi hecta đầu tư hết khoảng 70 triệu đồng.
Với giá bình quân 10.000 đồng một quả nặng 1 kg như hiện nay, ông lãi chắc hơn 500 triệu đồng.
Hiện nay là phân bón đầu tư này nọ là.
Công thơ rồi là nói chung là còn 70 triệu, 70 triệu trên 1 hecta.
Nhà làm được là nói chung là cũng 8 hecta.
Giờ cũng đang là thu hoạch, mùa thu hoạch.
Nói chung là bình quân là chi phí hết rồi còn tầm 70 triệu.
Đúng, thương lái nói chung là mình thương lái rất là lợi nhuận, nó thu rất là cao.
Cao nhưng mà nó sang lại là nói chung là trái khóm này đi ra các cái thương lái mà tới đến người tiêu dùng là phải tầm 15 đến 20 ngàn một quả chứ không ít.
thu tại đây là mười
10 ngàn, nhưng mà đến cái người mà ăn tiêu dùng là.
Hai chục 15.000 một trái vậy.
Chứ không không không ít đâu.
Chưa có một cái doanh nghiệp nào thua, chỉ có người dân tiêu dùng thôi.
Các nẻo ở Nha Trang, Cam Ranh, Chợ Đầm, rồi Quy Nhơn, sông Cầu.
Nói chung mấy cánh đó.
Nhìn những hình ảnh như thế này, ít ai có thể đoán được đây là cách thu hoạch khóm bằng ròng rọc trên núi cao.
Xa hàng trăm mét so với mặt đất.
Để dây chuyền chạy hiệu quả và xử lý sự cố.
Người ở dưới mặt đất và trên núi phải liên lạc với nhau bằng điện thoại di động.
Đây cũng là sáng kiến độc nhất vô nhị của người trồng khóm Đồng Dinh có từ 16 năm nay.
Để giảm chi phí sản xuất và giải phóng sức lao động.
Đồng thời là điểm nhấn tạo ấn tượng lạ, đẹp mắt đối với du khách và thương lái đến từ khắp mọi miền đất nước. Ở đây là bà con làm ở đây là trên đồi.